Chỉ còn lại 2 tháng cuối năm để đơn vị chức năng và chủ phương tiện kinh doanh chạy nước rút.
Việc thực hiện chuyển đổi từ biển số trắng sang biển số vàng trước khi bắt đầu xử phạt vào đầu năm 2024.
Những ngày qua tại đội đăng ký quản lý phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai luôn đông người dân đến làm thủ tục.
2 tuần qua, hàng ngày có khá đông người dân đến làm thủ tục đăng ký chuyển đổi biển số màu vàng.
Cho xe kinh doanh vận tải tại đội đăng ký, quản lý phương tiện giao thông cơ giới đường bộ, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Đồng Nai.
Để đảm bảo phòng ngừa dịch bệnh Covid-19, đơn vị này đã triển khai nhiều biện pháp.
Như quét mã QR khai báo y tế điện tử, yêu cầu mọi người dân thực hiện quy tắc 5K. Xe em đổi từ tháng 5 á, đổi tháng 5 nhưng mà do tình hình dịch cho nên không đi lấy được.
Thấy dịch tạm ổn em mới đi lái được biển số. Đây là quy định của nhà nước mà khi hết năm 2021 là buộc tất cả các xe kinh doanh vận tải đổi vào biển số vàng. Thì giờ tới vô của cơ quan thì thấy cũng tổ chức giữ khoảng cách để phòng ngừa Covid-19 thì cũng rất là tốt. Cho em đến đây để em đổi biển số vàng qua biển số kinh doanh, từ biển số trắng ra biển số vàng. Ở đây làm thủ tục cũng nhanh mà bên giao thông cũng nhiệt tình, chỉ cho mình những cái hồ sơ gì cần ấy khoa cũng làm rất là nhiệt tình. Theo thông tư 58 của Bộ Công an, phương tiện cơ giới đường bộ.
Kinh doanh vận tải phải đổi sang biển số màu vàng trước cuối năm nay.
Qua hơn 15 tháng triển khai thực hiện việc chuyển đổi, đến nay, Đồng Nai đã có hơn 30.000 xe ô tô.
Đăng ký kinh doanh vận tải được chuyển đổi sang biển số vàng, đạt tỷ lệ trên 60.
Hiện hầu hết các doanh nghiệp, hợp tác xã kinh doanh vận tải đã thực hiện xong việc chuyển đổi này.

Hiện toàn tỉnh Đồng Nai còn khoảng 10.000 phương tiện kinh doanh chưa thực hiện chuyển đổi biển số theo quy định và tồn đọng khoảng 6.000.
Biển số vàng đã được làm xong nhưng người dân chưa tới lấy. Do đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Đồng Nai sẽ tăng cường nhân lực.
Làm việc kể cả ngày thứ Bảy và Chủ nhật, ứng dụng công nghệ thông tin để người dân khai báo thông tin và tiếp nhận tờ khai điện tử, hạn chế đi lại và tập trung đông người.